Thưa quý vị, trong những ngày tới, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Có xu hướng phát triển và mở rộng dần về phía đông nam, kết hợp hiệu ứng phơn.
Nên nắng nóng tiếp tục có xu hướng gia tăng tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là trên mức 34 độ.
Đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên càng làm tăng cảm giác khô nóng.
Quý vị chú ý là bổ sung đủ nước và các loại vitamin khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, do quá trình hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên mưa vẫn có thể xảy ra vào khoảng sáng sớm, tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn trưa chiều thì trời đều có nắng và nắng nóng cũng gia tăng trong những ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 37 ba mươi tám độ.
Dự báo đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài đến cuối tuần.
Nên quý vị chú ý đề phòng nguy cơ cháy nổ luôn ở mức cao.
Lui xuống các tỉnh thành Trung Bộ, khu vực này chịu tác động mạnh mẽ.
Của vùng áp thấp nóng từ phía Tây nên nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức là 35 ba mươi tám độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây còn trên 38 độ.
Đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên người dân cần đề phòng nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Và nguy cơ chập nổ điện ở khu dân cư đông đúc.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trời cũng phổ biến là ít mưa trong 3 ngày tới.
Nắng nóng xảy ra ở khu vực phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 36 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì nắng có cường độ vừa phải.
Nên nhiệt độ dịu mát hơn ở mức là 33 đến 36 độ.
Dự báo đợt nắng nóng tại miền Trung sẽ còn kéo dài trong thời gian tới.
Nên quý vị chú ý để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên vẫn tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Còn trưa chiều thì sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Thời tiết dịu mát so với các tỉnh Bắc và Trung Bộ trong những ngày tới.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, gió mùa Tây Nam cũng mang đến.
Những cơn mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Đặc biệt lưu ý là tại khu vực ven biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Sóc Trăng.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa phổ biến.
Ở dưới mức 35 độ tại đây.